Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu về xoài Mai Sơn.
Một sản phẩm chất lượng cao của tỉnh Sơn La vừa chính thức chinh phục được thị trường khó tính là Mỹ.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua các tin tức nổi bật trong tuần.
Bộ Công Thương đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các hiệp hội ngành hàng, ngành nghề, các doanh nghiệp phân phối phát động các chương trình kích cầu tiêu dùng nội địa.
Mở rộng thị trường trong nước, hỗ trợ các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trong bối cảnh hậu COVID-19.
Chương trình kích cầu tiêu dùng nội địa năm 2020 diễn ra từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 31 tháng 12.
Thông qua một số hoạt động như tháng khuyến mại tập trung quốc gia 2020, Việt Nam Grand Sale 2020.
Tổ chức các hoạt động truyền thông nhằm tuyên truyền, quảng bá hàng Việt Nam của các doanh nghiệp Việt Nam.
Tổ chức các hoạt động kết nối trực tiếp nhằm đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa.
ngoại truyền thông của các doanh nghiệp việt nam

Chính thức ban hành nghị định về việc giảm lệ phí trước bạ đối với ô tô lắp ráp.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, mức thu lệ phí trước bạ bằng 50% mức thu quy định tại Nghị định số 20 của Chính phủ sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định số 140 của Chính phủ về lệ phí trước bạ và các nghị quyết hiện hành của Hội đồng Nhân dân.
Hoặc quyết định hiện hành của Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về mức thu lệ phí trước bạ tại địa phương.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 trở đi, mức thu lệ phí trước bạ tiếp tục.
Thực hiện theo quy định tại Nghị định số 20.
Cục Hải quan tỉnh Lào Cai đã cải cách các thủ tục hành chính, rút ngắn thời gian thông quan.
Bố trí các điểm tập kết quy củ, không để xảy ra tình trạng ách tắc chở vải thiều tươi.
Theo thống kê của Cục Hải quan tỉnh Lào Cai, sản lượng quả vải thiều tươi xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Từ đầu vụ đến nay đạt gần 30 tấn, tăng 8,5%, tổng kim ngạch đạt gần 16 triệu đô la Mỹ, tăng 10% so với cùng kỳ năm 2019.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường Mỹ luôn được biết đến là một thị trường khó tính, đòi hỏi rất cao về chất lượng sản phẩm nhập khẩu.
Thế nhưng, một sản phẩm hoa quả của tỉnh Sơn La là xoài Mai Sơn đã chính thức xuất lô hàng đầu.
Tiên vào thị trường này, tiếp tục khẳng định thương hiệu sản phẩm hoa quả chất lượng cao của Việt Nam.
Ngày 22 tháng 6, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La tổ chức công bố lô xoài đầu tiên được xuất khẩu sang thị trường Mỹ.
Theo đó, 30 tấn xoài tươi đáp ứng tiêu chuẩn đã được lựa chọn để xuất khẩu.
Để chuẩn bị cho việc xuất khẩu, tại các vườn xoài, người dân cùng đơn vị thu mua đã lựa chọn những quả xoài đủ tiêu chuẩn để đưa sang Mỹ.
Xoài của chúng tôi là trồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
An toàn vệ sinh thực phẩm theo yêu cầu của đơn vị thu mua.
Chúng tôi là bao trái hết.
Trong bối cảnh Covid này thì bà con được xuất khẩu đi thì rất là vui.
Quả xoài được trồng tại huyện Mai Sơn có chất lượng cao, mẫu mã đẹp, kích thước và trọng lượng bảo đảm để tham gia xuất khẩu.
Do vậy giá giao động thu mua tại vườn đạt từ 9 đến 12 đồng một kg xuất khẩu.
Ngoài xuất khẩu sang Mỹ, ngay từ đầu tháng.
Xoài Mai Sơn cũng đã được xuất khẩu sang Trung Quốc với sản lượng 30 tấn và tiêu thụ trong thị trường nội địa 100 tấn mỗi ngày.
Thì cái vụ mùa của Đồng Tháp với của Sơn La thì nó chênh nhau.
Cái của Đồng Tháp thì nó có trái vào từ tháng 9 cho tới tháng 4.
Nhưng mà từ tháng 5 lại tới tháng 7 là cái vùng Sơn La có.
Cho nên chọn cái vùng Sơn La là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là cái vùng Sơn La là hầu như là thiên nhiên ưu đãi.
Cho nên cái vùng đất của cái sô cô la rất là tuyệt.
Vời. Trái thì rất là chất lượng.
Ngay từ đầu năm thì chúng tôi cũng định hướng và hướng dẫn bà con nhân dân.
Chỉ đạo phòng nông nghiệp và trung tâm dịch vụ nông nghiệp.
Hướng dẫn bà con nông dân là sản xuất áp dụng công nghệ cao.
Và theo cái tiêu chuẩn VietGAP, GloGRAP.
Và đến nay thì cũng đã đạt tiêu chuẩn.
Và cơ bản là bà con nông dân thì cũng đã được cấp mã vùng trồng.
Đảm bảo cho cái điều kiện để xuất khẩu.
Huyện Mai Sơn hiện có trên 2.600 hectare diện tích trồng xoài.
Trong đó có hơn 1.400 hectare diện tích được trồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Diện tích cho trái đạt hơn 1.600 hectare với sản lượng thu hoạch đạt 14 tấn mỗi năm.
Có thể thấy 30 tấn xoài xuất sang Mỹ trong dịp này sẽ một lần nữa khẳng định.
Thương hiệu sản phẩm cây ăn quả đạt chất lượng cao của tỉnh Sơn La, góp phần quảng bá.
Đẩy mạnh kích cầu tiêu thụ nông sản của tỉnh, bảo đảm theo kế hoạch xuất khẩu năm nay.
Đến đây chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này tuần sau.